Công an tỉnh Điện Biên vừa phá thành công chuyên án giết người xảy ra tại huyện Tủa Chùa.
Bắt giữ nghi can Lò Văn Vinh, sinh năm 2000, trú tại thị trấn Tủa Chùa.
Vào chiều ngày 10 tháng 12, Công an huyện Tủa Chùa tiếp nhận tin báo của chị Cà Thị Ngoan, chú thị trấn Tủa Chùa.
Về việc con gái là Lò Thị Thoa sinh năm 2001 được phát hiện là đã tử vong tại khu vực bản Hủy Lếch, xã Mường Báng.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng công an huyện Điện Biên đã xác minh, làm rõ và bắt khẩn cấp Lò Văn Vinh.
Tại cơ quan công an, Vinh khai vào chiều ngày 9 tháng 12, Vinh nhìn thấy Lò Thị Thoa đã nảy sinh ý định cưỡng hiếp.
Nhưng bị nạn nhân chống trả quyết liệt nên không thực hiện được ý đồ.
Sợ bị tố cáo nên Vinh đã giết Thoa để bịt đầu mối. Hiện cơ quan công an đang tiếp tục điều tra làm rõ vụ án.